Ban chỉ đạo đề nghị các bộ ngành tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến cơn bão.
Và thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Các tỉnh thành duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn luôn sẵn sàng.
Để xử lý những tình huống xấu có thể xảy ra.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Có nhiệm vụ bảo đảm an toàn cho người và tài sản, khách du lịch trên các đảo ven biển.
Hướng dẫn người dân bảo đảm an toàn cho lồng bè tại các khu nuôi trồng thủy sản.
Và bảo vệ các công trình ven bờ biển.
Các khu dân cư ven sông suối, hạ lưu hồ đập có nguy cơ ngập lụt sâu, sạt lở đất.
Cần được giả soát lại.
Các tỉnh thành phố cần chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân ở những khu vực này đến nơi an toàn.
Các đơn vị tổ chức vận hành cần chủ động xả lũ nhằm bảo đảm an toàn cho các hồ đập thủy lợi, thủy điện.
Bố trí lực lượng thường trực tại các hồ chứa đã đầy nước, hồ chứa có nguy cơ mất an toàn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Triển khai công tác bảo đảm an toàn đê điều, đặc biệt là các trọng điểm sung yếu.
Chủ động tiêu thoát nước đệm, phòng chống úng ngập, triển khai các phương án bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng yêu cầu các địa phương sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn và khắc phục nhanh hậu quả do bão lũ.
Huy động mọi phương tiện, nguồn lực để phục vụ công tác tìm kiếm cứu hộ nạn nhân bị mất liên lạc.
Sau 3 ngày nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở núi kinh hoàng xảy ra tại xã Trà Leng.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 8 thi thể.
Lực lượng cứu hộ với nòng cốt là cán bộ chiến sĩ quân khu 5 đã được tăng cường nhiều phương tiện.
Thiết bị chạy đua với thời gian tìm kiếm 14 người vẫn còn mất tích trước khi bão số 10 đổ bộ vào đất liền.
Mặc dù thời tiết diễn biến bất lợi nhưng các mũi cứu hộ vẫn tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm ở dưới lòng sông khe suối.
Việc tiếp cận khu vực sạt lở đang gặp rất nhiều khó khăn bởi lượng đất đá sạt lở xuống dày hàng chục mét.
Việc tiếp cận với các vùng sạt lở và cô lập ở ba xã Trà Giáp, Trà Ca, Trà Bui của huyện Bắc Trà My cũng đang được tính toán.
Song song với đó, Ban chỉ huy tiền phương tìm kiếm cứu nạn tại huyện Phước Sơn cũng đã họp bàn khẩn.
Phương án tiếp tế lương thực cho 3.000 hộ dân tại hai xã Phước Thành và Phước Lộc của huyện Phước Sơn.
Đây là hai xã bị cô lập nhiều ngày do mưa lũ và sạt lở.
Trong ngày hôm qua, lương thực thực phẩm đã tập kết về xã Phước Công, Phước Kim, sẵn sàng để sáng sớm nay bắt đầu những chuyến gửi hàng đầu tiên theo phương án 1 bằng đường bộ.
Phương án 2 là đường hàng không, hàng hóa đã chuẩn bị sẵn sàng ở sân bay Đà Nẵng, trực thăng sẽ cất cánh khi điều kiện thời tiết cho phép.
Thưa quý vị, bờ biển ngổn ngang, những nhà dân bị tốc mái, sụp đổ là hậu quả mà bão số 9 đã để lại.
Bằng tinh thần sung kích tình nguyện, tuổi trẻ công an nhân dân đã không ngần ngại bắt tay ngay vào việc dọn dẹp vệ sinh đường phố.
Khu dân cư để giúp cho người dân sớm trở lại cuộc sống thường nhật, ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Tuyến đường Hoàng Sa, một trong những con đường đẹp ôm lấy bờ biển Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Giờ đây ngổn ngang là cây cối và.
Đoàn viên thanh niên công an quận Sơn Trà đã tập trung để dọn dẹp, sớm giải phóng mặt đường cho người dân lưu thông được an toàn.
Cát biển dày đến hàng chục cm là một trong những công việc khó khăn nhất, đòi hỏi các chiến sĩ phải mất rất nhiều thời gian. Do cái lượng mưa nước nó lớn nhiều và bão cát nó.

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.